Hằng đã cho rằng hội đồng xét xử tuyên xử không đúng nên trong tháng 4 năm 2023 đã nhiều lần dùng tài khoản Facebook cá nhân phát trực tiếp lên mạng xã hội với lời lẽ chửi bới, xúc phạm danh dự, hạ nhục nhân phẩm cá nhân của thẩm phán chủ tọa phiên tòa.
Ngoài ra, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023, Hằng còn nhiều lần sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để đăng tải các clip tự quay với lời lẽ chửi bới, gây mất an ninh trật tự tại trụ sở cơ quan nhà nước.
Năm bánh heroin là số tăng vật mà đối tượng Nguyễn Hồng Sơn vừa bị lực lượng công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ khi đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Tổng khối lượng số ma túy trên là hơn 1,7 kg.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Hồng Sơn khai nhận vào cuối tháng 9 vừa qua, đối tượng đã đến thành phố Hà Nội mua số heroin trên của một nam giới với giá 800 triệu đồng mang về bán kiếm lời.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng đang vận chuyển ma túy lên tỉnh Cao Bằng để tiêu thụ.
Một nhóm đối tượng có hành vi cướp giật tài sản và bắt giữ người trái pháp luật vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Sáu đối tượng này bao gồm Tống Văn Lương, Mai Xuân Thái, Trần Kiên Cường, Phan Tá Tam, Lê Phan Anh Đức và Phan Trường Vũ.
Cụ thể vào tối ngày 25 tháng 12 năm 2022, Cường và nhóm bạn phát hiện Trương Văn Phương điều khiển xe máy ngang qua.
Vì nghi ngờ Phương chính là.
Người đâm mình vào đêm hôm trước nên Cường và cả nhóm bạn đã hành hung bắt giữ Phương và chiếm đoạt chiếc xe máy mà Phương đang đi.
Năm tháng tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt đối với bị cáo Khưu Minh Khoa về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, trong quá trình sửa chữa ở nhà vợ, Khoa đã phát hiện ở dưới nền nhà có 7 viên đạn nên đã cất giữ ở phía sau nhà.
Vào ngày 23 tháng 4 năm.
2023, Khoa đã mang theo 7 viên đạn với mục đích là tìm nơi chế tác trang sức bật lửa.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô do Khoa làm tài xế, lực lượng công an đã phát hiện 7 viên đạn và tiến hành thu giữ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Trần Quốc Tuấn, nguyên giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Đồng Nai, 7 năm tù.
Võ Khắc Hiển, nguyên Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Đồng Nai 3 năm tù.
Theo cáo trạng, bị cáo Tuấn làm giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh Đồng Nai từ năm 2014 đến năm 2017.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Tuấn đã không làm đúng công tác kiểm tra giám sát, can thiệp kết quả thanh tra của đoàn thanh tra.
Không thực hiện thanh tra theo chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, chấp thuận dự kiến bầu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân Thanh Bình khi chưa đủ điều kiện.
Riêng bị cáo Hiển trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã không làm đúng chức năng nhiệm vụ trong công tác thanh tra, giám sát, không kiên quyết thanh tra các quỹ tín dụng nhân dân khi có dấu hiệu vi phạm, không kiên quyết xử lý vi phạm các quỹ tín dụng.
Hành vi trên của bị cáo Tuấn và Hiển đã để 6 quỹ tín dụng nhân dân vỡ nợ, mất khả năng chi trả và gây thiệt hại hơn 1.350 tỷ đồng.
Năm bánh heroin là số tăng vật mà đối tượng Nguyễn Hồng Sơn bị lực lượng công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ khi đang trên đường đi tiêu thụ.
Tổng khối lượng số ma túy trên là hơn 1,7 kg.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Hồng Sơn khai nhận vào cuối tháng 9 vừa qua, đối tượng đã đến thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội mua số heroin trên của một nam giới với giá 800 triệu đồng, mang về bán kiếm lời với giá là 190 triệu đồng một bánh.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng đang vận chuyển ma túy lên Cao Bằng để tiêu thụ.
Sơn từng có một tiền án về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, bị xử phạt 4,5 năm tù vào năm.
Hơn 1.500 trường hợp vi phạm, đặc biệt là có 47 tài xế sử dụng ma túy đã bị công an tỉnh Lâm Đồng xử lý.
Đây là kết quả sau 10 ngày ra quân tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông khép kín trên quốc lộ 20.
Bảy trường hợp điều khiển phương tiện sử dụng chất ma túy, trong đó có 11 lái xe tải, 18 xe con, 2 xe container và 15 người điều khiển xe máy.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn kiểm tra nhanh và phát hiện.
Một trường hợp đi bộ dương tính với chất ma túy.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện.
Đối với 264 trường hợp điều khiển phương tiện vi phạm có nồng độ cồn.
Trường hợp lái xe điều khiển phương tiện vi phạm tốc độ.
Hai mươi bốn trường hợp điều khiển phương tiện vi phạm tải trọng quá khổ và tự ý cải tạo phương tiện.
Và số còn lại là vi phạm các lỗi như điều khiển phương tiện khi chưa có giấy phép lái xe.
Không có đăng ký xe, lấn làn, vượt ẩu, trở quá số người quy định.
Thưa quý vị, không ngoại lệ, không vùng cấm, không xin xỏ và thậm chí công chức, viên chức vi phạm lại càng phải xử lý nghiêm.
Sự quyết liệt bền bỉ trong chiến dịch xử lý vi phạm nồng độ cồn trong giao thông đã tạo nên chuyển biến rất lớn trong toàn xã hội.
Người vi phạm đã biết sợ.
Xin xỏ để được bỏ qua đã được thay đổi.
Vâng, ý thức của người dân thì đã được cải thiện.
Song thực tế thì vẫn còn những trường hợp vi phạm nồng độ cồn khi mà điều khiển phương tiện.
Bởi vậy vẫn cần duy trì việc lập chốt kiểm soát xử lý nồng độ cồn.
Và hơn hết là để đảm bảo sự nghiêm minh trong việc thực hiện xử lý kịp thời đối với các hành vi cố tình vi phạm.
Sau đây là những ghi nhận tại tỉnh Hưng Yên.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát và lập chốt kiểm tra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hưng Yên vẫn phát hiện các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Như trường hợp này, dù điều khiển phương tiện là ô tô.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng kiểm tra, trong hơi thở có nồng độ cồn là 0,516 mg trên lít khí thở.
Hoặc như trường hợp này, khi lực lượng chức năng dừng phương tiện, cố tình không thổi vào máy đo.
Nhưng sau khi được vận động và chấp hành theo yêu cầu của cảnh sát giao thông.
Máy đo đã ghi nhận mức độ cồn trong hơi thở là 0,3.
Ngoài cái lực lượng của phòng của huyện thì phòng cũng đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Thành lập một cái tổ chuyên đề để kiểm tra xử lý nghiêm về các hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Theo cái mô hình của Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra toàn diện tất cả các tuyến của huyện.
Cũng như là các tuyến của phòng phụ trách quản lý.
Với tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo bộ là xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Không có vùng cấm, không có.
Các trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn thì cũng đã chỉ đạo các tổ công tác.
Đều tổ chức xác minh và đối với trường hợp mà vi phạm là liên quan đến cán bộ, đảng viên.
Lực lượng vũ trang như công an, quân đội thì cũng đã đều gửi thông báo.
Về cơ quan đơn vị để xử lý nghiêm theo quy định.
Sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là một trong các nguyên nhân chính trực tiếp.
Dẫn đến mất an toàn giao thông.
Vì vậy, việc xử lý nghiêm lỗi vi phạm trên sẽ luôn được duy trì.
Thực tế cho thấy, nhiều lái xe tỏ ra rất đồng tình.
Với cách làm của cảnh sát giao thông. Là người dân ở khu vực này, chúng tôi cũng đã từng chứng kiến nhiều vụ tai nạn rất là thương tâm. Trong những vụ tai nạn đó có nhiều người gây tai nạn sử dụng bia rượu. Trong thời điểm vừa qua tôi thấy có lực lượng công an kiểm tra cái nồng độ cồn.
Công việc hết sức cần thiết bởi vì nó làm giảm thiểu đến mức tối đa.
Cái việc mà những người sử dụng bia rượu gây tai nạn.
Thời gian qua thì được sự tuyên truyền của địa phương.
Và nghe qua loa đài TV báo thì tuyên truyền về.
Về tác hại của nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Rất nguy hiểm, gây nguy hiểm cho xã hội.
Tôi cũng về vận động gia đình và người thân.
Đã sử dụng rượu bia.
Tham gia giao thông thì trong quá trình tham gia giao thông thì đến gặp lực lượng tổ lực lượng.
Chức năng đứng kiểm tra đây.
Tôi là thấy rất biểu dương, rất ủng hộ này là để cho cái thứ nhất là giảm thiểu tai nạn giao thông.
Cái thứ hai là an toàn cho tất cả người dân tham gia giao thông.
Trong 11 tháng của năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông.
Trên toàn tỉnh Hưng Yên đã phát hiện xử lý 4.051 trường hợp vi phạm.
Liên quan đến nồng độ cồn, phạt tiền lên tới.

Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Thường là thời điểm diễn ra các buổi liên hoan, hội họp, gặp gỡ.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tổ chức nhiều phương án.
Và thường xuyên thay đổi kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Để xử lý triệt để các vi phạm.
Trong những 2 tháng cuối năm thì phòng cảnh sát giao thông.
Cũng đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh có văn bản chỉ đạo.
Đối với cả lực lượng quốc phòng cũng như công an cấp huyện.
Chúng ta kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trên tất cả các tuyến giao thông của huyện cũng như của phòng.
Và cũng không có dấu hiệu là trùng xuống.
Để tình hình vi phạm nó lại được tăng lên.
Kết hợp với việc là cũng đẩy mạnh xây dựng các chuyên đề phóng sự.
Về tuyên truyền, về nâng cao ý thức chấp hành của người dân.
Khi tham gia giao thông mà có liên quan đến sử dụng rượu bia.
Với phương châm là đã sử dụng rượu bia là không lái xe.
Để xây dựng văn hóa giao thông, cần thượng tôn pháp luật.
Và sự hiểu biết của người tham gia giao thông.
Bằng các biện pháp quyết liệt khi xử lý nồng độ cồn của lực lượng chức năng.
Thì ý thức của mỗi người vẫn là yếu tố quyết định.
Để góp phần xây dựng văn hóa giao thông đẹp chuẩn mực.
Liên quan đến vụ việc hơn 80 em học sinh nhập viện.
Do nghi ngộ độc trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Sở Y tế tỉnh Kiên Giang đã tổ chức cuộc họp.
Thông báo dự thảo kết quả điều tra ngộ độc thực phẩm vào chiều ngày hôm qua.
Theo kết quả xét nghiệm các chỉ tiêu vi sinh vật trong món thịt heo khìa.
Phục vụ cho các em học sinh.
Ở ba trường tiểu học đều vượt ngưỡng giới hạn cho phép.
Dẫn đến nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Gây nên ngộ độc tập thể tại ba trường này.
Món thịt heo khìa của cơ sở cung cấp suất ăn Cát Tường.
Phường Vĩnh Lợi, thành phố Rạch Giá.
Đã bị ô nhiễm vi sinh vật E. coli, coliforms.
Và sau bữa trưa và bữa xế đến khoảng 14 h 5 ngày 15 tháng 11.
Đã xảy ra tình trạng ngộ độc.
Ai trong đời cũng một lần từng lầm lỡ.
Và điều quan trọng nhất là mỗi chúng ta có đủ nghị lực.
Để đứng dậy sau vấp ngã.
Và làm lại cuộc đời hay không?
vâng trong chương trình nhận định ngày mới sáng nay
Thì chúng tôi muốn gửi tới quý vị câu chuyện.
Của một đôi vợ chồng cùng nhau làm lại cuộc đời.
Sau những vấp ngã và họ đã trở thành.
Những con người có ích cho xã hội.
Câu chuyện được ghi nhận tại tỉnh Quảng Nam.
Mô hình trang trại vườn ao chuồng.
Rộng hơn 5 hectare này.
Là thành quả sau nhiều năm nỗ lực.
Bằng chính sức lao động của anh Nguyễn Duy Hải.
Và chị Trần Thị Hồng.
Bằng nguồn vốn vay ban đầu.
triệu đồng từ ngân hàng.
Chính sách huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam.
Anh chị đã gây dựng nên trang trại.
Với quy mô lớn, điều mà ít ai.
Làm được khi từng là người khoác.
Trên mình màu áo tù.
Cho vay được 50 triệu để bác.
Để có cái số vốn.
Thì từ nguồn gốc năm.
Triệu nữa rồi.
Rồi hai vợ chồng mới bàn tính.
Em mới đi mua má cưa rồi.
Em lồm mua xe máy rồi để.
Để tạo điều kiện.
Để công việc mình đi lồn đó.
Có phương tiện để mình đi lại.
Nguyễn Duy Hải bị kết án 6 năm tù.
Và vợ là Trần Thị Hồng.
Năm tù giam.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Những tháng ngày sau song sắt.
Là quãng thời gian cả hai vợ chồng.
Đều tự trách, ân hận.
Sau khi được mãn hạn tù trở về địa phương.
Cuộc sống vốn đã khó khăn.
Nay lại càng chật vật hơn.
Bao ánh mắt dò xét.
Kỳ thị cứ đổ dồn về phía họ.
Thế nhưng càng kỳ thị.
Anh chị càng quyết tâm làm lại từ đầu.
Nhiều cái chị buồn lắm.
Nhưng mà chị không thể nói được, chị nói thật sự đó.
Nhưng mà thôi.
Cái chi cũng qua rồi.
Cho nên hai vợ chồng chị cũng cố gắng.
Cứ hai vợ chồng chị cứ nằm đây là nó quyết tâm.
Tự hai vợ chồng mình đứng lên thôi.
Tự vấp ngã, tự hai vợ chồng mình tự đứng lên.
Nhờ sự nỗ lực vượt khó.
Đến nay, mô hình kinh tế trang trại.
Của anh Hải và chị Hồng.
Đã đi vào ổn định.
Vợ chồng anh đã tạo.
Công ăn việc làm cho ba bốn lao động địa phương.
Thu nhập 3 bốn triệu đồng một tháng.
Và hướng dẫn cho đoàn viên thanh niên.
Trong xã cùng làm kinh tế.
Hơn nữa, gia đình anh Hải.
Còn tích cực tham gia các hoạt động của địa phương.
Gương mẫu chấp hành tốt chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về hòa nhập với cộng đồng.
Thì anh Hạ với chị Hồng là.
Rất tự nhiên rồi.
Kinh tế thì cơ bản hiện nay là.
Tương đối ổn định.
Anh Hải đã luôn chấp hành tốt.
Đường lối chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Và anh đã biết ăn năn hối cải.
Trở thành một tấm gương tốt.
Cho những công dân.
Và đặc biệt là tầng lớp thanh niên.
Để noi theo.
Những năm qua, anh Hải và chị Hồng.
Được các cấp chính quyền tuyên dương khen thưởng.
Với các danh hiệu.
Nông dân sản xuất giỏi, gia đình văn hóa.
Hay đã có thành tích trong công tác.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Đây là minh chứng cho sự nỗ lực.
Vượt lên mặc cảm xã hội.
Để làm lại cuộc đời của vợ chồng anh.